Sáng ngày 11 tháng 9 tại Văn Miếu Trấn Biên, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lễ tưởng niệm 48 năm ngày mất Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày 21 tháng 7 năm Kỷ Dậu 1969, ngày 21 tháng 7 năm Đinh Dậu 2000.
Tại buổi lễ, sau phần tế lễ do Ban Quý tế đền thờ Quốc tổ Hùng Vương, phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa thực hiện theo nghi thức dân gian Nam Bộ.
Các đồng chí lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Đồng Nai cùng đông đảo nhân dân thành phố Biên Hòa đã dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại bái đường của Văn Miếu Trấn Biên.
Theo thông lệ, ban quý tế các đình miếu trên địa bàn thành phố Biên Hòa luân phiên thực hiện tế lễ.
Năm 2017 này, đền thờ Quốc tổ Hùng Vương được giao nhiệm vụ thực hiện toàn bộ nghi thức, các đình miếu cùng nhau tham gia sắm lễ vật dâng lên Bác.
Việc tổ chức lễ tưởng niệm ngày mất của Chủ tịch Hồ Chí Minh vào ngày 21 tháng 7 âm lịch hàng năm được tỉnh Đồng Nai tổ chức từ nhiều năm qua.
Theo nghi thức dân gian Nam Bộ tại Văn Miếu Trấn Biên, không chỉ là dịp Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Đồng Nai tưởng nhớ công lao to lớn của người.
Mà còn là hoạt động truyền thống nhằm tạo gắn kết, lan tỏa những giá trị văn hóa lâu đời của dân tộc Việt Nam nói chung và Đồng Nai nói riêng.